Tình trạng sạt lở tại khu vực xóm lở ấp Rạch Chanh, thành phố Tân An, tỉnh Long An đang trở nên ngày một nghiêm trọng.
Mới đây tại khu vực này, vụ sạt lở đã làm 3 căn nhà của các hộ ven sông Vàm Cỏ Tây bị đổ xuống sông.
Theo ước tính thiệt hại lên tới hơn 10 tỷ đồng. Rất may vụ việc không có thiệt hại về người.
Hiện các hộ dân bị ảnh hưởng nghiêm trọng đã di rời người và tài sản ra khỏi vùng sạt lở nguy hiểm.
Theo ghi nhận, đất sạt lở và lún sâu từ mặt đất hiện trạng xuống đáy sông khoảng 9 mét.
Chiều rộng sạt lở ra phía sông từ 8 đến 10 mét.
Bên cạnh các căn nhà bị sạt lở, một số căn nhà khác gần đó cũng đã xuất hiện các vết nứt, có nguy cơ sụp đổ bất cứ lúc nào. Mỗi một ngày, mỗi một đêm là nó sạt. Mỗi đêm, đêm nào nó cũng sạt ra mấy phân hết trơn. Nó sạt lên tới đường đi luôn rồi. Nhà trên này kia là nó nứt hết.
Trước đó vào ngày 27 tháng 5, ngay tại khu vực trên cũng đã xảy ra sự cố sạt lở, sụt lún đất.
Làm bốn nhà dân bị đổ sập xuống sông.
Đến sáng ngày 18 tháng 6, khu vực này lại tiếp tục sụt lún, làm hư hại 6 căn nhà kiên cố liền kề.
Và sáng ngày 19 tháng 6 lại thêm 3 căn sụt lún. Nó là cái diễn biến mà trước đây, ví dụ như là trước thì nó nứt ít thôi, mà trước đây nó răng nữa, cách hiện trường cũ là lên khoảng trên 15 mét tới cái đường bê tông luôn.
Thì nguy cơ thì phải nói là về lâu dài thì cũng mong các ngành sớm tìm ra nguyên nhân để có cái biện pháp di dời hết tuyến luôn. Theo Chi cục Phát triển Nông thôn và Thủy lợi Long An, điểm sạt có quy mô sạt lở khoảng 260 mét.
Qua khảo sát thực tế, nguyên nhân sạt lở sụt lún nhà dân do ảnh hưởng của dòng chảy mạnh gây xói mòn tạo hàm ếch.
Hiện chính quyền địa phương đã đến khảo sát, đánh giá mức độ thiệt hại, hỗ trợ động viên người dân bị ảnh hưởng.